Chúng ta đã đang dần cảm nhận được không khí Tết ở Hà Nội khi những cây đào, cành đào đã bắt đầu ra phố.
Các vườn đào ở phường Nhật Tân, Phú Thượng và khu vườn đào quận Tây Hồ, Hà Nội cũng đã nhộn nhịp người mua kẻ bán.
Một phần do yếu tố thời tiết, một phần do người dân chơi đào sớm nên đào Hà Nội đã rời vườn, mang không khí Tết về với nhiều gia đình.
Lâu nay, con phố Lạc Long Quân, quận Tây Hồ nổi tiếng bày bán các loại đào thế mỗi khi Tết đến xuân về.
Năm nay, các chậu đào với thế độc, lạ đã được nhiều khách hàng tới tận vườn tham quan khảo sát giá.
Trong đó có nhiều người đã nhận được đơn hàng đặt mua, thuê đào.
Ở ngã tư Lạc Long Quân An Dương Vương, gia đình ông Công Văn Tuấn, tổ 22 cụm 3, phường Phú Thượng đã đặt hơn 50 chậu đào thế.

Mặc dù năm nay không được thuận lợi cho việc chăm sóc và giữ cho đào nở đúng độ, tuy nhiên các nhà vườn đều đang thực hiện các bí kíp để chăm sóc đào ra nụ, bung hoa vào đúng thời điểm chuyển giao năm cũ và năm mới.
Có nhà thì mơi hết tất cả vừng ra.
Có nhà thì hạn chế tưới nước.
Nhưng mà những cái mẹo vặt đấy thì là nó sẽ dẫn đến là những cái nước hoa đầu tiên nó sẽ không được tươi.
Khi nào mà mình mang về mình tưới nước đầy đủ thì lúc đấy là đào nó hồi.
Cái nước hoa thứ hai thì nó sẽ tươi và nó đẹp hơn.
Hiện tại, đào đã lên phố.
Công việc làm vườn cuối năm của các chủ vườn đào tuy có bận rộn nhưng cũng thêm phần nhộn nhịp, hứng khởi.
Họ vừa làm vừa hy vọng thời tiết thuận lợi hơn, bán được nhiều cây để gia đình cùng đón một cái Tết no ấm.